Công an huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng đã triệu tập làm việc đối với Võ Trần Hoàng, trú tại thành phố Bảo Lộc.
Ngô Phúc Thịnh, Ngô Duy Vượng cùng chú tại huyện Đạ Hoai, Ngô Toàn Thắng, chú tại thành phố Bảo Lộc.
Và Cự Tự để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng trên địa bàn xã Hà Lâm.
Trước đó vào lúc 7 giờ 30 phút sáng cùng ngày, do có mâu thuẫn từ trước nên Hoàng điều khiển xe ô tô.
Chở theo Thịnh, Vượng, Thắng và Tự đến cửa hàng phân bón Quang Duy ở thôn 3, xã Hà Lâm để giải quyết mâu thuẫn.
Trong cửa hàng lúc này có Nguyễn Quang Duy và Nguyễn Công Dân cùng hai người phụ nữ khác.
Sau khi hai bên cãi nhau, Hoàng cùng với bốn đối tượng đi cùng đã cầm dao dựa đuổi chém nhiều nhát.
Làm Duy và Dân bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Tiếp nhận tin báo, công an huyện Đạ Huoai đã triển khai các biện pháp xác minh truy tìm các đối tượng trên.
Và tiến hành triệu tập làm việc.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Hoàng và Thịnh cùng với nhau đã góp vốn.
Mở cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke Galaxy và xảy ra mâu thuẫn.
Hiện công an huyện Đạo Hoai đang tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý nghiêm vụ việc theo quy định của pháp luật.